Các mô nuôi cấy có thể bắt chước các bộ phận. Họ nhận thấy N0385 giúp ngăn chặn lây nhiễm, đồng thời không có bằng chứng về độc tính.
Theo đồng tác giả Andre Olmsted, hợp chất này rất độc đáo vì giúp ngăn việc xâm nhập bề mặt tế bào mà không cần có mặt ở bên trong, giúp ngăn ngừa khả năng tổn thương tế bào.
Bên cạnh đó, chỉ cần một lượng nhỏ đã rất có hiệu quả.
Trong thử nghiệm, các chuyên gia tại Đại học Cornell do Phó giáo sư Hector Aguilar Carreno dẫn đầu.
Cho những con chuột nhiễm virus gây COVID-19 được xịt mũi hàng ngày trong 4 ngày.
Tất cả 10 con chuột được xịt mũi đã sống sót so với tỷ lệ chỉ 20% số chuột không được chữa trị.
Thử nghiệm với biến thể Delta N0385 không chỉ giúp ngăn ngừa lây nhiễm mà còn có hiệu quả điều trị trong vòng 12 giờ sau khi nhiễm.
Giúp giảm tải lượng virus trong phổi và ngăn ngừa sụt cân có liên quan lây nhiễm.
Theo ông Jin, bên cạnh tiềm năng trong phòng ngừa.
Và điều trị COVID-19, cơ chế của hợp chất mới còn hứa hẹn được sử dụng để điều trị cho các bệnh do virus khác như là cúm A, H1N1 và cúm C.
Trong bối cảnh biến thể Omicron vẫn đang khiến cho nhiều quốc gia phải chật vật để đối phó.
Loại hợp chất này hỗ trợ không nhỏ trong việc kiểm soát dịch bệnh và hạn chế số ca mắc mới trong thời gian tới.
Việc Trung Quốc kiên trì áp dụng Zero Covid không chỉ gây khó khăn cho những người dân tại quốc gia này.
mà các tiểu thương tại Việt Nam cũng trực tiếp bị ảnh hưởng.
Đặc biệt là những người nông dân xuất khẩu trái cây. Giải cứu thanh long giá 90.000 một thùng 20 kg.
Hỗ trợ tiêu thụ dưa hấu giá 5.000 đồng một kg là những lời giao bán đã trở nên quen thuộc với người dân Hà Nội dạo gần đây.
Suốt từ thời điểm trước Tết đến nay, những điểm giải cứu thanh long, hỗ trợ tiêu thụ dưa hấu lúc nào cũng đầy ắp hàng.
Thành ra cứ vài ngày, chị Thơ lại ghé vào những điểm mua này để mua một thùng trái cây hoặc hai ba quả dưa hấu.
Việc xuất khẩu sang Trung Quốc sụt giảm mạnh.
Khiến hàng loạt các mặt hàng trái cây dội chợ bán với giá rẻ như cho.
Tại Hà Nội, trong những ngày này, người đi đường không khó để bắt gặp những điểm bán trái cây giải cứu, hỗ trợ tiêu thụ.
Thanh long, dưa hấu được chất đống trên vỉa hè, bán với giá từ 4.000 đồng đến 6.000 đồng một kg.
Trên chợ mạng, không chỉ có thanh long, dưa hấu mà danh sách các loại trái cây bán giá rẻ tiếp tục được nối dài.
Đáng nói, chuối tiêu hồng hàng xuất khẩu được chào bán la liệt trên thị trường.
Với giá chỉ 5 đến 6 đồng cho 1 kg.
Thậm chí có nơi giao bán giá chỉ 3.000 đồng một kg, rẻ hơn cả giá của một cốc trà đá ở vỉa hè Hà Nội.
Theo các chủ hàng, đây là mức giá rẻ chưa từng có.
Chị Nguyễn Thị Oanh, đầu mối bán chuối tiêu hồng ở Hà Nội cho biết.
Nếu không tắc hàng xuất khẩu sang Trung Quốc, loại chuối tiêu hồng xuất khẩu này.
Nếu có bán ra thị trường, giá lên tới 35 đến 40 nghìn đồng một kg và cũng chỉ có bán ở trong các siêu thị.
Nhưng thời điểm này, xe chuối xuất khẩu sang Trung Quốc đang phải quay đầu về bán tại thị trường nội địa.
Không bán nhanh, chuối chín sẽ thối hỏng.
Theo đó, những chủ hàng như chị đành phải xả hàng bán giá rẻ.
Tại các thủ phủ dưa hấu ở Gia Lai, Phú Yên hay Bình Định.
Giá loại trái cây này đã tụt xuống đáy, chỉ còn hơn 2.000 đồng một kg.
Ông Phan Văn Lâm thuê đất trồng dưa tại E Trà Rang thuộc Sơn Hòa, Phú Yên cho biết.
Thương lái chỉ mua.
Dưa loại 1 trọng lượng 4 kg một trái trở lên với giá 2.200 đồng.
Loại 2 từ 3 cân một trái, giá 2.000 đồng.
Vậy là dòng dã gần 3 tháng trời trồng và chăm sóc.
Cuối vụ vợ chồng ông đành phải bán đổ bán tháo, ước lỗ gần 20 triệu đồng.
Ông Lâm buồn bã cho biết.
Nhìn đống dưa ế phơi nắng, tôi rời vào chỗ mát chất đống.
Trái dưa tròn trơn, trượt, lăn xuống đất, vợ tôi ngồi khóc.
Chia sẻ về câu chuyện ùn ứ nông sản.
Và điệp khúc rớt giá.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan cho hay.
Cách đây 3-4 năm cũng có tình trạng ùn ứ tại cửa khẩu.
Nhưng không nặng nề như bây giờ.
Lần nào các câu hỏi, tại sao lại lệ thuộc vào một thị trường lớn?
Không đa dạng, không phát triển thị trường 100 triệu dân.
Không tăng chế biến hàng hóa mà lại xuất khẩu thô.
Không chuẩn hàng hóa chất lượng, xuất khẩu chính ngạch.
Đầu tư phát triển logistics lại được đặt ra.
Nhưng chúng ta mắc chứng hay quên.
Phóng được hàng thì những câu hỏi đó lại trôi đi.
Mà không được kiên trì tìm các giải pháp đối phó.
Việc đứt gãy, Bộ trưởng nói.
Chưa kể, chúng ta còn mắc bệnh tự bằng lòng.
Hài lòng với những cái đang có nên ngại thay đổi.
Cách làm kinh tế vẫn mù mờ về đầu cung và đầu cầu.
Không đi vào quỹ đạo, đôi khi giống như đi buôn chuyến.
Nhiều hơn là hợp tác bài bản nên gặp nhiều rủi ro.
Không thể phủ nhận, việc kiểm soát dịch tại Trung Quốc.
Đang gây khó khăn không nhỏ cho tất cả các mắt xích.
Trong chuỗi xuất khẩu trái cây.
Đây là vấn đề không mới nhưng rất cần phải giải quyết triệt để.
Tránh tình trạng phụ thuộc vào một phương án duy nhất như hiện nay.
Tiếp tục một số tin tức thế giới đáng chú ý.
Mặc dù số trường hợp COVID-19 ở Thượng Hải còn ít so với thế giới.
Thành phố này vào ngày 29 tháng 3 một lần nữa thắt chặt các hạn chế COVID-19.
Trong giai đoạn đầu tiên của chiến dịch chống dịch, gồm hai giai đoạn.
Cư dân phía đông quận Hoàng Phố ban đầu đã bị nhốt trong các khu nhà.
Ở vào ngày 28 tháng 3.
Và hầu hết được phép đi lại trong đó.
Tuy nhiên, ngày 29 tháng 3, hai người dân nói với Reuters rằng.
Ủy ban khu phố thông báo người dân không còn được phép ra khỏi nhà nữa.
Gu Kwanju, một quan chức y tế của thành phố nói, trong một cuộc họp báo.
Ngày 29 tháng 3 rằng người dân không nên rời khỏi nhà.
Kể cả dắt thú cưng đi dạo hoặc là đi vứt rác.
Bà đồng thời cho biết 17 nhân viên y tế từ Thượng Hải.
Và các khu vực lân cận đã thiết lập 6.300 trạm xét nghiệm.
Và tiến hành tổng cộng 8,26 triệu lần xét nghiệm tại các quận bị cấm của thành phố vào ngày 28 tháng 3.
Cảnh quay bằng máy bay không người lái do truyền thông nhà nước Trung Quốc công bố cho thấy rằng.
Những con phố hoang vắng xung quanh các tòa nhà chọc trời của khu tài chính Lục Gia Chủy.
Ở quận Phố Đông.
Giao thông công cộng ở phía đông đã ngừng hoạt động.
Và tất cả các phương tiện chưa được phê duyệt cũng bị cấm lưu thông trên đường.
Ở phía tây thành phố.
Người dân liên tục đổ xô đến các cửa hàng tạp hóa và chợ rau quả để tích trữ lương thực.
Trước khi bị cấm cửa từ ngày 1 tháng 4.
Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời nhà kinh tế Cao Heping từ Đại học Bắc Kinh cho biết.
Tăng trưởng tổng sản phẩm nội địa của Thượng Hải có thể giảm 0,5% trong quý đầu và quý 2 so với một năm trước.
Nhưng nền kinh tế quốc gia sẽ không bị ảnh hưởng nhiều.
Chính quyền thành phố Thượng Hải thông báo trên tài khoản WeChat chính thức về số ca mắc covid mười chín.
Kỷ lục trong 24 giờ qua là 4.381 ca không có triệu chứng và 96 ca có triệu chứng.
Cách đó một ngày, Thượng Hải ghi nhận 3.450 ca không triệu chứng và 50 ca có triệu chứng.
Số ca mắc COVID-19 kỷ lục được báo cáo ở Thượng Hải.
Dù thành phố 26 triệu dân này đang áp đặt các biện pháp phong tỏa chặt chẽ.
Trước đó ngày 27 tháng 3, Thượng Hải tuyên bố áp đặt phong tỏa hai giai đoạn.
Để kiềm chế đợt bùng phát COVID-19 mới nhất.
Đảm bảo an toàn và sức khỏe của người dân.
Giai đoạn 1 bắt đầu từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 3, phong tỏa nửa phía đông Thượng Hải.
Giai đoạn 2 bắt đầu từ ngày mùng 1 đến mùng 5 tháng 4, phong tỏa nửa phía tây Thượng Hải.
Nửa phía đông Thượng Hải là nơi đặt sân bay quốc tế Phố Đông, Thượng Hải và trung tâm tài chính.
Thượng Hải cũng tiến hành một loạt các biện pháp như giảm thuế, gia hạn hoặc giảm tiền thuê nhà.
Hỗ trợ vay vốn cho các doanh nghiệp nhỏ, ngành bán lẻ và dịch vụ ăn uống.
Nhằm gia hạn, hạn chế tối đa tác động xấu đến nền kinh tế.
Trên khắp Trung Quốc, tổng số ca mắc COVID-19 tính đến ngày 28 tháng 3 là 145.808 ca và tổng số ca tử vong là 4.638 ca.
So với các nước trên thế giới, đây chưa phải là con số lớn.
Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn đang nỗ lực duy trì chiến lược Zero Covid.
Có thể thấy rõ ràng những nghịch lý đang diễn ra tại trung tâm tài chính của Trung Quốc.
Dù đang áp dụng các biện pháp.
Phong tỏa chặt chẽ.
Thượng Hải của Trung Quốc vẫn báo cáo số ca mắc COVID-19 kỷ lục.
Đáng chú ý, số ca mắc tại Thượng Hải hiện nay vẫn còn ít hơn so với nhiều nước.
Nhưng tại đây vẫn duy trì chiến lược Zero Covid.
Thưa quý vị, so với những quốc gia xung quanh, có thể thấy Việt Nam đang dần kiểm soát được đại dịch.
Và từng bước hồi sinh sau khi đối phó với làn sóng lây nhiễm lớn nhất kể từ đầu dịch.
Ngay lúc này, việc chúng ta nghiêm túc thực hiện những biện pháp phòng dịch phù hợp.
Với bối cảnh chống dịch mới vẫn rất cần thiết.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.